Điều này làm dấy lên nhiều ý kiến bản luận trái chiều.
Mới đây, ekip đạo diễn, nhà sản xuất bộ phim Trời sáng rồi, ta ngủ đi thôi.
Chiếu rạp từ ngày 27 tháng 9, lên tiếng kêu gọi giải cứu bộ phim bằng một bài viết trên mạng xã hội.
Nói lên tâm huyết của đoàn phim, gây sự chú ý với cộng đồng.
Theo đó, đạo diễn Trung Chí Công viết khá thống thiết.
Phim không đủ sức trụ ngoài rạp.
Dù mới chỉ trải qua một ngày công chiếu khi đang bị cắt xuất dần khỏi các rạp.
Và thậm chí sau 3 ngày cuối tuần, phim gần như sẽ biến mất khỏi các hệ thống rạp.
Vòng đời của đứa con đầu lòng chỉ có vỏn vẹn 3 ngày và tận sâu trong lòng chúng mình không cam tâm.
Chưa bao giờ chúng mình cần những bạn khán giả trẻ như lúc này.
Chúng mình cần 150.000 bạn trẻ tiếp sức.
Thực tế thì bộ phim Trời sáng rồi, ta ngủ đi thôi đã có được doanh thu gần 990 triệu đồng sau 3 ngày chiếu.
Tính đến 30 tháng 9, theo Box Office Việt Nam.
Và phim vẫn còn lịch chiếu ở các hệ thống rạp với những khung giờ khá thuận lợi như 18h30, 20 giờ.
Trước đó, đạo diễn bộ phim Thưa mẹ con đi là Trịnh Đình Lê Minh cũng thống thiết kêu gọi khán giả mua vé giải cứu phim.
Khi bị xếp chiếu vào khung giờ xấu, từ 2 đến 5 suất một ngày, không ở khung giờ vàng, rạp ở xa trung tâm.
Cùng với anh còn có nữ đạo diễn Nguyễn Hoàng Điệp chung tay giúp sức giải cứu phim.
Và kêu gọi mọi người cùng chia sẻ thông tin để nhiều khán giả biết đến lịch chiếu của Thưa Mẹ Con Đi.
Vào tháng 1 năm nay, nhà sản xuất phim YOLO, bạn chỉ sống một lần cũng cho biết.
Dù mới ra mắt chưa đầy một tuần lễ, thế nhưng số lượng suất chiếu của phim lại bị nhiều hệ thống rạp giới hạn khi xử ép chỉ chiếu vào sáng sớm 9 đến 11 giờ, xế chiều từ 13 đến 16 giờ hoặc tối muộn từ 21 đến 23 giờ.
Ekip sản xuất còn so sánh với trường hợp của phim Song Lang và cho rằng phim của mình kém may mắn khi vừa không được nhà phát hành ưu ái, lại không có chiến dịch kêu gọi kiểu như.
Cho Song Lang thêm một tuần nữa.
Tháng 9 năm 2018, khi Song Lang chiếu tại rạp khá kén khán giả, nên nhiều người yêu mến đạo diễn Lê Ông Quang Lê và bộ phim này đã cùng nhau kêu gọi cho phim.
Để rồi phim được chiếu thêm một tuần với khẩu hiệu được lan truyền trên cộng đồng mạng, yêu Song Lang thêm lần nữa.
Trong một bài viết trên báo Thanh niên Online có tiêu đề "Giải cứu phim Việt liệu có cần thiết?", tác giả Phan Cao Tùng nêu nhận xét: có thể thấy, trời sáng rồi ta ngủ đi thôi, nếu có chết.
tác giả phan cao tùng nêu nhận xét
Song Lang, Thưa Mẹ Con Đi cũng thế, bởi phim đã chọn chủ đề kén khán giả thì phải chấp nhận sức hấp dẫn của phim chỉ phủ sóng được bấy nhiêu người xem.
Nhà phê bình phim Liên Hương nêu ý kiến, khi làm phim thương mại chiếu rạp thì cần nghiêm túc xem xét lại thị hiếu.
Còn nếu đã làm cho thỏa đam mê theo đúng gu của đạo diễn thì bớt than trách khi phim không được đông đảo khán giả đổ xô đi xem.
Bởi vấn đề không chỉ nằm ở tiền vé.
Gần 100.000 đồng, mà còn là thời gian phải bỏ ra khi đi xem, nếu đó không phải là một bộ phim hấp dẫn.
Diễn viên, nhà sản xuất Hồng Ánh bày tỏ quan điểm.
Tôi nghĩ dùng từ giải cứu nghĩa là mình chưa tự tin vào tác phẩm của mình.
Nếu nhìn tác phẩm điện ảnh giống như một sản phẩm trên thương trường.
Thì sự cạnh tranh đó là công bằng, bởi ở những quốc gia khác, sự cạnh tranh còn khốc liệt hơn rất nhiều.
Phim Việt luôn có sự hậu thuẫn lớn từ khán giả Việt Nam.
Cho nên cứ làm phim tốt và hay đi, mình sẽ được mọi người đón nhận.
Nhà sản xuất Bích Liên thẳng thắn cho rằng khán giả có quyền lựa chọn món giải trí cho mình.
Ra thị trường, làm thương mại thì tài năng chất lượng phải lấy làm đầu.
Đừng để công chúng thấy tội nghiệp phim Việt và lấy lòng thương hại của khán giả.
Gu thưởng thức và thị hiếu của khán giả ngày càng được nâng lên.
Nếu một bộ phim hay thật sự thì sẽ có khách thôi.
Trong một bài viết đăng trên trang web Southstar có tiêu đề.
Từ cắt kiểm duyệt phim đến giải cứu phim, bao giờ điện ảnh Việt mới hết sóng gió?
Tác giả cũng cho rằng bê bối xoay quanh các bộ phim Việt Nam.
Vẫn được truyền thông và dư luận nhắc đến nhiều hơn chất lượng phim.
Từ lùm xùm giữa đạo diễn, diễn viên, phim giả tình thật cho đến những chiến dịch cầu cứu phim.
Ít nhiều đều tạo ra cái nhìn không khách quan cho người xem điện ảnh.
Và có lẽ chỉ đến khi các nhà làm phim tìm cách nâng cao chất lượng phim.
Trước khi nghĩ cách cứu phim, người hâm mộ Việt Nam mới thực sự có thể ra rạp.
Mà không gánh theo trách nhiệm ủng hộ điện ảnh nước nhà.
Thay vì chỉ đơn thuần ủng hộ một tác phẩm chất lượng.
Phần còn lại của chương trình hôm nay là bài.
Giải cứu điện ảnh bằng cách nào của tác giả Vũ Quỳnh.
Bài đăng trên báo Nhân Dân.
Gần đây, giải cứu phim như đã trở thành một chủ đề nóng trên nhiều địa chỉ truyền thông.
Nhưng liệu việc giải cứu phim hoặc rộng hơn là giải cứu điện ảnh.
Có tương tự giải cứu nông sản hay hàng tiêu dùng khác.
Và các nhà làm phim liệu có thể chỉ trông đợi vào lòng trắc ẩn của khán giả?
Để tiến vào thị trường điện ảnh rất sôi động.
Nhưng đang có xu hướng cạnh tranh ngày càng khốc liệt.
Vào dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 năm 2000.
Cùng thời điểm bộ phim bom tấn của Hollywood.
Biệt đội siêu anh hùng hồi kết phát hành.
Và hai bộ phim sản xuất trong nước là.
100 ngày bên em của đạo diễn Vũ Ngọc Phương.
Và Lật Mặt Ba của đạo diễn Lý Hải.
Cũng rủ nhau ra rạp phục vụ khán giả.
Tuy nhiên, hai bộ phim này đã thua xa phim ngoại về khâu bán vé.
Trước nguy cơ thất bại thê thảm.
Ekip làm phim 100 ngày bên em.
Đã phải viết lời kêu gọi trông mong sự ủng hộ của khán giả.
Dấy lên một cuộc tranh cãi kịch liệt trong công chúng.
Vậy nguyên nhân từ đâu mà không ít các bộ phim trong nước?
Phải liên tục dùng chiêu giải cứu.
Trông chờ vào tình cảm, sự trắc ẩn của công chúng như vậy.
Một trong các nguyên nhân đầu tiên và phần lớn các đạo diễn hay nhắc tới.
Đó là phim Việt Nam đang phải chịu cảnh bị các cụm rạp xếp xuất chiếu vào các khung giờ xấu.
Ít xuất chiếu trong ngày, lại ở các cụm rạp cách xa trung tâm.
Việc phim trong nước bị xử ép trên sân nhà thì báo chí.
Truyền thông đã nhiều lần nhắc tới.
Hiện nay, phần lớn các cụm rạp chiếu trên cả nước đều thuộc sở hữu.
Của các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài như CGV, Lotte.
Việc phát hành phim vào các cụm rạp như thế nào, tỷ lệ ăn chia.
Cũng như việc xếp các suất chiếu, khung giờ chiếu ra sao.
Đều do phía các cụm rạp quy định.
Việc ưu tiên cho các phim bom tấn hoặc phim giải trí của nước ngoài.
Luôn được các cụm rạp này đặt lên hàng đầu.
Khiến không ít nhà làm phim trong nước phải dở khóc dở cười.
Vì tác phẩm mình làm ra nhưng không được phía rạp chiếu ưu ái các điều kiện.
Để có cơ hội đến với khán giả nhiều hơn.
Đối với không ít đạo diễn hiện nay.
Việc làm phim không áp lực bằng việc đưa phim ra rạp.
Cạnh tranh không cân sức với phim ngoại đã khó.
Nhưng nếu bị phía các đơn vị chiếu phim không tạo cơ hội.
Thì tình trạng trụ được tại rạp còn khó hơn bội phần.
Tuy nhiên, liệu có phải tất cả các phim trong nước?
Được kêu gọi giải cứu thời gian qua đều do không được tạo cơ hội hay không?
Hay còn do thiếu một chiến lược khôn ngoan trong phát hành?
Và quan trọng hơn là chất lượng bộ phim có đủ hấp dẫn để kéo khán giả tới rạp.
Nhìn lại câu chuyện của các bộ phim từng phải thống thiết kêu gọi cộng đồng giải cứu gần đây.
Có thể thấy phim Việt Nam dường như đang gặp phải.
Tất cả các vấn đề trên.
Chẳng hạn, sự thất bại khi ra rạp của phim 100 ngày bên em.
Là do nhà sản xuất quá tự tin hay thiếu tỉnh táo?
Khi phát hành phim đúng vào thời điểm mà bộ phim bom tấn.
Biệt đội siêu anh hùng hồi kết cũng ra rạp và được khán giả cả thế giới chờ đợi.
Sự song hành không cân sức giữa một bộ phim nội địa với một bộ phim khủng của Hollywood.
Đã dẫn tới hậu quả phim Việt Nam đã bị nhấn chìm nghỉm ngay trong những suất chiếu đầu tiên.
Về vấn đề phim Việt Nam không được tạo cơ hội trong các cụm rạp.
Thiết nghĩ cũng cần có một cái nhìn thỏa đáng hơn.
Để tránh hiện tượng các nhà làm phim hễ gặp thất bại là đổ thừa cho lý do này.
Thí dụ phim Trời sáng rồi ta ngủ đi thôi.
Nhà sản xuất đã chọn thời điểm phát hành tốt, không có phim ngoại khủng để phải cạnh tranh.
Nhưng sau 3 ngày đầu công chiếu, doanh thu của phim chưa tới 1 tỷ đồng.
Từ đơn vị phân tích dữ liệu.
Doanh thu phòng chiếu trên toàn lãnh thổ Việt Nam cho hay.
Trong 2 ngày, từ ngày 27 đến 29 tháng 9 năm 2015.
Phim Trời sáng rồi, ta ngủ đi thôi có 620 suất chiếu ở các cụm rạp.
Nhưng có tới 170 suất trống.
Nghĩa là số xuất chiếu không có người mua vé và phải hủy là rất lớn.
Qua đó, khó có thể nói bộ phim đã không được tạo cơ hội.
Rõ ràng theo quy luật.
Các đơn vị chiếu phim không thể nào tăng thêm suất chiếu cho một bộ phim mà số suất chống quá nhiều như vậy.
Thị trường luôn phải điều tiết theo quy luật cung cầu.
Phim hay sẽ thu hút khán giả, mà phim không hay thì khán giả không quan tâm là điều dễ hiểu.
Đến đây chúng ta vẫn phải quay về câu chuyện đầu tiên và muôn thuở là chất lượng của các bộ phim.
Dù thế nào đi chăng nữa, việc giải cứu một bộ phim cũng chỉ là giải pháp tức thời.
Và còn ít nhiều nói lên cả tình trạng đáng thương của bộ phim đó.
Nói cách khác thì bộ phim đã không đủ hấp dẫn để có thể tồn tại trên thị trường.
Chiếm được chỗ đứng vững chắc trong công chúng.
Từ đầu năm 2019 đến tháng 9 năm 2019, đã có 26 bộ phim Việt Nam phát hành ra rạp.
Riêng trong dịp hè, có 13 phim cùng chạy đua để phục vụ khán giả, nhưng không có phim nào có lãi.
Chỉ lỗ hoặc hòa vốn là may mắn.
Từ các con số như vậy, chúng ta cần thẳng thắn nhìn nhận và đặt câu hỏi rằng.
Phải chăng bức tranh chung của điện ảnh đang có vấn đề?
Xét từ bất kỳ góc độ nào thì tác phẩm điện ảnh vẫn là sản phẩm văn hóa.
Liên quan chặt chẽ đời sống tinh thần, thị hiếu điện ảnh và nhu cầu thưởng thức của người xem.
Công chúng không dễ để mua vé và dành thời gian ngồi xem một bộ phim mà họ hoàn toàn không có nhu cầu.
Không thấy hay, không thấy hấp dẫn.
Vì thế, nếu việc giải cứu chỉ đến từ lòng trắc ẩn.
Thì chắc chắn cũng chỉ có thể diễn ra với khán giả một đôi lần.
Do đó, lời kêu gọi giải cứu phim của một số nhóm làm phim gần đây đối với phần nhiều khán giả là không thuyết phục.
Dù trong một phạm vi nào đấy, người ta sẵn sàng bỏ tiền mua vé sau lời kêu gọi của đạo diễn hay đoàn làm phim.
Vì một sự ủng hộ, động viên cần thiết cho điện ảnh trong nước.
Vậy nên muốn thuyết phục khán giả, không có cách nào khác.
Chính là những người làm phim phải tạo ra được tác phẩm điện ảnh có chất lượng nghệ thuật tốt.
Về phía các cơ quan quản lý, việc hỗ trợ điện ảnh nước nhà bằng các chính sách bảo hộ là rất cần thiết.
Chúng ta cần tham khảo từ các nước như Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản trong việc cấp hạn ngạch màn ảnh.
Quy định cụ thể số lượng phim cũng như số giờ chiếu phim nước ngoài, dành chế độ ưu tiên cho phim trong nước.
Hỗ trợ các nhà làm phim trong nước đưa tác phẩm đến với khán giả một cách tích cực, hiệu quả hơn.
Điện ảnh Việt Nam cần tiếng nói ủng hộ từ phía các cơ quan quản lý.
Từ phía khán giả, nhưng vấn đề quan trọng và vô cùng cấp thiết vẫn là nội lực của chính những người làm điện ảnh.
Cần bình tĩnh đánh giá đúng các thành công cũng như thất bại của mình trong từng dự án.
Để có những điều chỉnh kịp thời nhằm hướng đến mục đích cuối cùng là sản xuất được những bộ phim hay để đem tới cho khán giả.
Bất luận vì lý do gì thì vẫn cần được xác định chất lượng cao về mọi mặt của mỗi tác phẩm.
Điện ảnh là yếu tố cần thiết và quan trọng nhất có khả năng giải cứu nguy cơ thưa vắng khán giả như thực tế đang diễn ra hiện nay.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.